Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị vừa tiến hành khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt bị can và lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Đào Xuân Hùng.
Trú tại thành phố Đông Hà về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Căn cứ và kết quả điều tra mở rộng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Ủy ban Nhân dân phường 5, thành phố Đông Hà, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra.
Tại văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Quảng Trị, chi nhánh thành phố Đông Hà.
Từ kết quả điều tra, cơ quan chức năng xác định Đào Xuân Hùng, cán bộ của văn phòng đăng ký đất đai.
Tỉnh Quảng Trị, chi nhánh thành phố Đông Hà đã thiếu trách nhiệm trong quá trình kiểm tra.
Thẩm định hồ sơ, tham mưu xác nhận điều kiện cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất gây hậu quả thiệt hại.
Số tiền 5,3 tỷ đồng cho nhà nước.
Với hành vi buôn lậu sữa, Nguyễn Văn Nam trú tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam.
Đồng thời thì đối tượng đã bị di lý từ Hà Nội vào Đà Nẵng để phục vụ công tác điều tra.
Phòng Cảnh sát Kinh tế vào cuộc điều tra xác định Nguyễn Văn Nam đã sử dụng giấy tờ của người khác.
Để thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn.
Vận tải 7 đăng ký tại địa chỉ xã Nghi Phú, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An để lấy tư cách pháp nhân.
Tuy nhiên, trên thực tế thì công ty không hoạt động và không có trụ sở như đã đăng ký.
Vào ngày 24 tháng 2 năm 2023, Nam lấy pháp nhân công ty vận tải 7 thực hiện các thủ tục hải quan.
Nhập khẩu hàng hóa về Việt Nam qua cảng Đà Nẵng, khai báo hàng hóa là phụ gia sơn loại bột.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, nghi vấn lô hàng khai báo gian dối để hoàn tất thủ tục thông quan.
Phòng Cảnh sát Kinh tế cùng với các đơn vị chức năng thuộc lực lượng hải quan đã kiểm tra và phát hiện.
Toàn bộ số hàng hóa trong container là sản phẩm sữa các loại với hơn 3.500 thùng, không phải phụ gia sơn bột như đã khai báo.
Tổng giá trị hàng hóa gần 2 tỷ đồng. Hiện phòng cảnh sát kinh tế đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thực hiện kế hoạch phá chuyên án đấu tranh với đường dây mua bán, vận chuyển trái phép pháo nổ qua biên giới.
Sáng nay tại khu vực gần cột mốc 106.
Thuộc địa bàn xã Tân Hà, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh. Lực lượng phá án đã bắt quả tang Đỗ Văn Bình.
Đối tượng chính trong chuyên án, trú tại huyện Bến Cầu, đang vận chuyển một thùng pháo hoa nổ có trọng lượng 30 kg.
Mang nhãn hiệu nước ngoài từ Campuchia vào Việt Nam.
Tiếp tục khai thác đối tượng và mở rộng chuyên án thì lực lượng phá án đã phát hiện 4 địa điểm có pháo hoa nổ.
Nằm rải rác trong dãy mì và dãy cao su, tổng số pháo hoa nổ thu giữ được là khoảng hai trăm.
Bình khai nhận là vận chuyển số pháo trên cho một người phụ nữ sinh sống tại ấp Tân Lâm, xã Tân Hà, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh để lấy tiền công.
Lực lượng đấu tranh chuyên án đang tiếp tục khai thác mở rộng điều tra và tiến hành các thủ tục xử lý đối tượng và tăng vật.
Theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, bằng thủ đoạn mua bán đông trùng hạ thảo giá rẻ và các sản phẩm nhượng quyền, đối tượng Nguyễn.
Dương Kiều Vi đã lừa thành công nhiều người với tổng số tiền lên đến 30 tỷ đồng. Đáng nói là thủ đoạn mà các đối tượng lừa đảo sử dụng để dẫn dụ nạn nhân thực sự là không mới, nhưng vẫn có những bị hại sập bẫy với số tiền hàng tỷ đồng.
Khoảng tháng 1 năm 2024, Công an quận Đống Đa nhận được đơn trình báo của một nạn nhân tố cáo Nguyễn Dương Kiều Vi đã lừa đảo của mình 2,6 tỷ đồng.
Nạn nhân quen Vi qua mạng xã hội và cả tin vào những kiến thức, bài học kinh doanh của Vi.
Chia sẻ nên đã liên hệ để nhờ Vi hỗ trợ góp vốn trong việc kinh doanh. Sự nhẹ dạ cả tin này đã khiến nạn nhân sập bẫy lừa đảo của Vi.
Em đang kinh doanh thì chị này sẽ lừa em ở trên cái khía cạnh kinh doanh và đầu tư. Tại cái thời điểm đấy em đang kinh doanh đông trùng hạ thảo thì chị này có mồi chài em bằng cái phương thức là chị đấy cho em cái nguồn nhập đông trùng giá sỉ tận gốc. Còn chị đấy có giới thiệu cho em là cái nguồn đấy cả Việt Nam người ta chỉ xỉ cho có hai người thôi. Nếu như chị ấy giới thiệu cho em thì em là người thứ ba.
Cũng bằng hình thức thủ đoạn như vậy, đối tượng Vi đã liên tục vẽ ra các dự án với lợi nhuận cao, mức đầu tư thấp để dụ dỗ con mồi tham gia đầu tư.
Chỉ bằng việc lên mạng xã hội, sau đó lập nhiều tài khoản ảo, tạo vỏ bọc là người thành đạt để chia sẻ, trao đổi những bài học làm giàu.
Nguyễn Dương Kiều Vi đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân với tổng số tiền khoảng 30 tỷ đồng.
Mình có nền tảng rồi và mình dùng cái nền, chứ là không phải là xây dựng cái đó để đi lừa, mà là do mình có cái nền tảng rồi thì khi mà mình nói chuyện thì mình tất nhiên là mình cũng có những cái ảnh hưởng nhất định.
Còn lúc làm cái thương hiệu đó đâu ai nghĩ là nó sẽ sập hay là nó sẽ bị gặp khó khăn đâu.
Thông qua việc nhận tiền mua nấm đông trùng hạ thảo và các thương hiệu nhượng quyền.
Vi tiếp tục dùng tài khoản.
Trên các trang mạng xã hội lôi kéo rụ rỗ nạn nhân khác vào các thương vụ mua sắm mà Vi tự tạo ra.
Theo luật sư Hoàng Xuân Quang, hành vi này của đối tượng Nguyễn Dương Kiều Vi có dấu hiệu của tội lừa đảo theo quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi năm 2015.
Theo quan điểm của cá nhân tôi, với các việc mà mua bán hàng hóa trên mạng thì đấy là một không gian ảo.
Chúng ta cũng không tiếp cận được các cái thông tin về sản phẩm thực tế.
Về đối tượng tham gia mua bán thực tế với chúng ta là ai.
Thế nên là chúng ta cần phải có cái sự tìm hiểu một cách kỹ lưỡng đối với những người mà bán hàng trên cái không gian mạng đó.
Và cần thiết là chúng ta cũng phải yêu cầu họ cung cấp các chứng cứ chứng minh về đăng ký kinh doanh.
Về hàng hóa, về kho bãi trong việc họ lưu giữ hàng hóa để tạo thêm cái niềm tin về việc là có sản phẩm thực tế có thể mua bán cho chúng ta.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa cũng đã bắt giữ Lý Kim Yến.
Là trợ lý và cũng là người giúp sức cho Vi trong các hoạt động lừa đảo.
Theo công an quận Đống Đa, đây là vụ việc có nhiều bị hại cư trú tại nhiều tỉnh thành khác nhau.
Số lượng lừa đảo lớn nên đơn vị đang tiếp tục đấu tranh với các đối tượng.
Mở rộng vụ án để làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Bản chất là những người bị hại là không hề biết gì về nhân thân lai lịch của đối tượng.
Những người bị hại của các số đối tượng này lừa đảo thì nó trải dài trên khắp cả nước.
Đấy là cái khó khăn.
Mà để truy tìm được cái người bị hại để lấy thông tin để có căn cứ để xử lý đối tượng.
Thì hiện nay chúng tôi cũng tìm được một số bị hại.
Nhưng còn nhiều bị hại khác là chưa thể liên hệ để làm việc được.
Để phục vụ công tác điều tra mở rộng, Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cũng đã ra thông báo.
Những ai là bị hại của Nguyễn Dương Kiều Vi và đồng phạm đề nghị liên hệ tới đại diện cơ quan điều tra.
Theo số điện thoại đang hiện trên màn hình để được hướng dẫn và giải quyết theo quy định của pháp luật.
Xin được chuyển sang những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trước diễn biến phức tạp của thị trường vàng thì Ngân hàng Nhà nước đề nghị một số bộ ngành phối hợp.
Trong công tác quản lý nhằm hạn chế tình trạng đầu cơ và trục lợi.
Ngân hàng Nhà nước đề nghị Bộ Tài chính tăng cường hướng dẫn, kiểm tra và thanh tra.
Việc chấp hành các quy định đối với việc phát hành sử dụng hóa đơn chứng từ.
Trong hoạt động kinh doanh mua bán vàng, xử lý nghiêm các hành vi phát hành, sử dụng hóa đơn bất hợp pháp.
Với Tổng cục Quản lý Thị trường, Bộ Công Thương cần tăng cường thanh tra, kiểm tra, giám sát thị trường.
Đặc biệt trong hoạt động mua bán vàng nguyên liệu và vàng miếng.
Ngoài ra, Ngân hàng Nhà nước cũng đề nghị Bộ Công an phối hợp để hạn chế tình trạng.
Một số doanh nghiệp lợi dụng giá vàng tăng cao có hành vi đầu cơ trục lợi.
Nhập lậu vàng qua biên giới gây xáo trộn thị trường.
Bộ Công Thương dự kiến sức mua trong năm nay có thể tăng trên 10%.
So với cùng kỳ năm trước, nguồn cung các mặt hàng thiết yếu cũng được các doanh nghiệp.
Chủ động chuẩn bị từ rất sớm với lượng hàng dự trữ là từ 10 đến 25% tăng so với cùng kỳ.
Theo Bộ Công Thương, trong bối cảnh kinh tế còn khó khăn, để kích cầu tiêu dùng trong nước.
Thì nhiều doanh nghiệp, sở công thương các địa phương như thành phố Hà Nội.
Tp Hcm cũng đã nỗ lực làm việc với nhiều đơn vị dựa trên các mục tiêu chính.
Bình ổn thị trường, tổ chức chương trình khuyến mại, kết nối cung cầu.
Đặc biệt chú ý liên kết vùng phối hợp tỉnh thành khác để tạo nguồn hàng ổn định.
Cho số lượng và đảm bảo chất lượng tốt nhất phục vụ cho nhu cầu của người dân.
Gần 10 trong số 34 đơn vị đầu mối kinh doanh xăng dầu nợ thuế với số tiền lên đến hàng nghìn tỷ.
Đồng. Việc thu hồi nợ thuế gặp khó vì cơ quan thuế không nắm được dòng tiền của doanh nghiệp.
Là thông tin đáng chú ý tại cuộc họp báo thường kỳ quý 4 của Bộ Tài chính.
Thông tin về tình trạng doanh nghiệp xăng dầu nợ thuế được ông Mai Sơn.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Thuế Bộ Tài chính cho biết tại họp báo thường kỳ quý 4 của Bộ Tài chính.
Cụ thể, trong 34 doanh nghiệp đầu mối xăng dầu, có gần 10 doanh nghiệp nợ thuế.
Nhiều đơn vị nợ lên tới hàng nghìn tỷ đồng, phần lớn là nợ thuế bảo vệ môi trường.
Với 34 đơn vị, gần 10 đơn vị hiện nay là đang có cái nợ, và trong cái số nợ thì Tổng cục Thuế cũng đã đánh giá.
Trước hết thì doanh nghiệp thì được phép là tự khai, tự tính, tự nộp theo quy định tại Luật Quản lý thuế.
Và cơ quan thuế thì cũng có trách nhiệm kiểm tra giám sát và đôn đốc những khoản kê khai phải nộp và nợ thuế theo nghĩa vụ với ngân sách nhà nước.
Nhiều doanh nghiệp xăng dầu thời gian vừa rồi bị bêu tên do nợ thuế như công ty Xuyên Việt Oi.
Với số tiền nợ gần 1.530 tỷ đồng, chiếm gần 20% số thuế bị nợ tại Cục Thuế Tp Hcm.
Riêng số thuế bảo vệ môi trường lên tới gần 1.250 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà nợ 1.780 tỷ đồng.
Công ty cổ phần thương mại đầu tư dầu khí Nam Sông Hậu nợ hơn 1.000 tỷ đồng.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Thuế thừa nhận việc thu hồi nợ thuế gặp khó khăn vì cơ quan thuế không nắm được dòng tiền của doanh nghiệp.
Với các đơn vị này thì các cơ quan thuế cũng đã thực hiện các biện pháp đôn đốc và cưỡng chế nợ thuế.
Ngoài ra thì có áp dụng các cái biện pháp cưỡng chế khác tùy theo quy định của pháp luật quản lý thuế liên quan đến các cái vấn đề liên quan đến người đứng đầu, tức là người đại diện theo pháp luật, ví dụ như là cấm xuất cảnh.
Trước đó, Thanh tra Chính phủ đã chỉ ra một số vi phạm liên quan đến kê khai.
Nộp thuế bảo vệ môi trường.
Lý do cơ quan thuế thực hiện chưa đầy đủ, chưa đúng quy định, thiếu kiểm tra giám sát, dẫn đến nhiều thương nhân đầu mối xăng dầu nợ thuế bảo vệ môi trường hàng nghìn tỷ.
Hiện Thanh tra Chính phủ chuyển 3 hồ sơ tới Bộ Công an điều tra làm rõ, gồm hành vi vi phạm pháp luật trong kê khai, nộp thuế bảo vệ môi trường và việc sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu, quỹ BOG tại công ty cổ phần tập đoàn Thiên Minh Đức.
Hành vi vi phạm pháp luật trong việc kê khai, nộp thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu tại công ty Xuyên Việt Oi.
Hành vi vi phạm trong việc kê khai nộp thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu và sử dụng quỹ BOG sai mục đích tại công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Thủy Hải Hà. Kính thưa quý vị.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến chi hơn 915 tỷ đồng từ nguồn ngân sách thành phố để tổ chức các hoạt động và chăm lo Tết Giáp Thìn năm 2024, tăng hơn 34 tỷ đồng so với Tết Quý Mão năm 2023.
Theo đó, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tặng quà cho 313.620 trường hợp diện chính sách có công, 37.170 hộ nghèo, 161.673 trường hợp diện bảo trợ xã hội, 136.532 cán bộ, công chức, viên chức, người lao động khu vực hành chính sự nghiệp.
Cùng với đó, Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh cũng dành khoảng 129 tỷ đồng chăm lo Tết cho người lao động khó khăn.
Không được thưởng Tết, bị nợ lương.
Hình thức chăm lo bao gồm tặng tiền mặt, quà Tết, tặng vé xe.
Đồng thời, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh cũng vận động kinh phí hơn 15 tỷ đồng để tặng hơn 22.000 suất quà cho người khó khăn, tặng 3.700 vé xe, vé tàu cho sinh viên, học sinh, công nhân về quê đón Tết.
Bên cạnh đó, Thành đoàn thành phố tổ chức thăm và tặng 1.759 phần quà cho các bà mẹ Việt Nam anh hùng, tổ chức 20 chuyến bán hàng bình ổn thị trường phục vụ cho 20.000 lượt người.
Tặng 1.700 phần quà Tết cho công nhân bị mất việc hoặc không có điều kiện về quê đón Tết cùng gia đình.
Tặng 1.000 phần quà chăm lo cho thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, qua nắm tình hình lương thưởng Tết tại các doanh nghiệp, tính đến ngày 11 tháng 1 năm 2024 đã có 2.075 doanh nghiệp.
Thông tin về tình hình lương thưởng Tết năm 2024.
Theo đó, doanh nghiệp vốn nước ngoài FDI thưởng Tết cao nhất lên đến 2.078.
Tỷ đồng thuộc về một công ty hoạt động trong khu công nghệ cao, còn lại trung bình từ 6,5 triệu đồng đến 12 triệu đồng.
Với doanh nghiệp trong nước, thưởng Tết cao nhất khoảng 250 triệu đồng thuộc về công ty cổ phần Kềm Nghĩa quận Bình Tân, còn lại trung bình từ 7,2 đến 10 triệu đồng.
Với doanh nghiệp nhà nước thưởng Tết cao nhất 67 triệu đồng, thấp nhất 2 triệu đồng, còn lại trung bình thưởng Tết khoảng 5,6 triệu đồng.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cho người lao động nghỉ Tết năm nay trung bình từ 6 đến 9 ngày.
Trong đó nhiều doanh nghiệp kết hợp bố trí giải quyết phép năm để người lao động có đủ thời gian đón Tết cùng gia đình do ở xa.
Tuy nhiên, có một số đơn vị do đơn hàng sản xuất giảm, thậm chí không có đơn hàng sản xuất, nên lịch nghỉ Tết rất sớm kéo dài hơn 22 ngày, thậm chí có doanh nghiệp nghỉ Tết 30 ngày.
Dự báo sau Tết Nguyên đán năm 2024, tình hình hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố vẫn còn khó khăn.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp luôn cố gắng tìm kiếm nguồn đơn hàng, duy trì việc làm, chi trả lương và các chế độ chính sách cho người lao động theo quy định pháp luật.
Mặc dù còn gần một tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024, thế nhưng bưởi diễn xứ Bắc đã được các nhà vườn vận chuyển, tập kết về dọc tuyến đường Mai Chí Thọ, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, vàng rực cả một đoạn đường.
Đây là những cây bưởi diễn với quả to và ngóng.
Được nhiều chủ vườn vận chuyển từ Hưng Yên vào thành phố Hồ Chí Minh. Bưởi diễn là loại cây ăn quả lâu năm và thường chín đúng vào dịp Tết.
Nhiều chủ vườn cho biết, bưởi Diễn năm nay đẹp hơn và thị trường cũng sôi động hơn, nên nhiều chủ vườn đã bắt đầu vận chuyển vào đầu tháng 11 âm lịch vào thành phố Hồ Chí Minh để phục vụ thị trường Tết Nguyên đán.
Ghi nhận từ một số chủ vườn cho biết, hiện khoảng 40% chậu bưởi diễn tại vườn đã có khách quen cố định hàng năm đặt và một số khách vãng lai tìm đến mua.
Tùy chậu cây lớn nhỏ, dáng cây, số lượng trái mà có giá khác nhau. Bưởi Diễn có nhiều phân khúc giá để khách chọn lựa.
Cụ thể, loại trái cỡ nhỏ có giá bán từ 2 đến 4 triệu đồng trên một chậu, tầm trung có giá từ 10 đến 30 triệu đồng trên một chậu, còn chậu lớn có giá từ 40 đến 50 triệu đồng trên một chậu.
Nếu mà so với bưởi thì chúng tôi vào là chúng tôi đã làm thành quả và đảm bảo cho chất lượng rồi thì là vào đây là đầu tháng 11 âm lịch.
Nên là buổi chúng tôi vào đây là tôi đã bán được 2/3 thị trường rồi.
Tại một nhà vườn khác, các công nhân đang tất bật chăm sóc những chậu bưởi diễn vừa được nhập về vườn.
Chị Uyên chủ vườn cho biết, năm nay vườn nhập về hơn 100 cây bưởi diễn từ Hưng Yên với đủ hình dáng, kích thước.
Sớm hơn mọi năm khoảng 20 ngày.
Và phải thuê nhiều nhân công làm vườn chăm sóc cho dịp Tết.
Biểu diễn nhiều trái tròn, sum suê, mang ý nghĩa đủ đầy, sung túc.
Đem lại nhiều may mắn cho gia chủ trong năm mới nên được người dân chơi kiển rất ưa chuộng.
Cái cây bưởi diễn là ở bên tôi, bên chúng tôi là đã kinh doanh từ mười mấy năm trước.
Tức là cho tới bây giờ thì cái cây bưởi Diễn nó vẫn có một cái sức hút đối với người.
Đặc biệt là đối với người miền Nam.
Tại vì nó là một cái trái cây mà hiện tại là trong miền Nam không có trồng được.
Kể cả là cái giống cây bưởi diễn nhưng mà khi mà mình trồng trong miền Nam.
Thì nó vẫn ra cái trái màu xanh chứ nó không có lên được cái trái.
Cái màu, cái sắc vàng tươi giống như là mình trồng ở miền Bắc.
Cho nên là mỗi năm là chúng tôi vẫn nhập từ miền Bắc vào kinh doanh để mà bán.
Mọi người thì rất là thích là do cái sắc vàng nó rất là tươi.
Và nó làm cho cái ngày Tết của mình trở nên vui tươi hơn.
Mình thấy bưởi diễn ở đây màu sắc rất là tươi sáng.
Thể hiện sự sang trọng và.
Trái rất là nhiều, nó thể hiện sinh sôi nảy nở cho gia chủ.
Và chưng bưởi diễn ở trong nhà thì nó sẽ có một mùi thơm thơm rất là.
Làm cho gia đình mình nó ấm cúng.
Và sau khi mà mình chưng bưởi thì mình có thể gọt những trái bưởi này ăn để lấy lộc đầu năm.
Để khách hàng có thêm nhiều lựa chọn chơi Tết.
Nhà vườn sẽ hướng dẫn cho khách thêm một số kiểu trang trí.
Nếu như cây bưởi tầm trung.
Sẽ có trồng thêm ớt kiển tại gốc để chậu cây đẹp hơn.
Còn những cây bưởi lớn, nhà vườn sẽ đặt những viên sỏi ở gốc.
Và trang trí thêm đèn, câu đối đỏ để thêm bắt mắt, nổi bật hơn trong ngày Tết.
Theo các nhà vườn, quả bưởi diễn khi chín sẽ rất thơm.
Khi ăn sẽ ngọt thanh, vì vậy khách có thể vừa dùng bưởi để trang trí ngày Tết.
Và sau đó có thể thưởng thức quả.
Theo đánh giá của các doanh nghiệp ngành công nghiệp chế biến, chế tạo.
Hoạt động sản xuất, hơn 71% số doanh nghiệp ngành công nghiệp.
Đánh giá xu hướng kinh doanh quý 1 năm 2024 sẽ tốt hoặc là ổn định hơn quý 4 năm 2024.
Tổng cục Thống kê vừa công bố kết quả điều tra xu hướng kinh doanh.
Của các doanh nghiệp ngành công nghiệp chế biến chế tạo trong quý tư năm 2023.
Kết quả cho thấy có 31,7% số doanh nghiệp đánh giá tốt hơn so với quý 3 năm 2023. 37,9%.
Số doanh nghiệp cho rằng tình hình sản xuất kinh doanh ổn định.
Và 30,4% số doanh nghiệp đánh giá gặp khó khăn.
Kết quả trên tích cực hơn so với kết quả điều tra vào quý 3 năm 2023.
Với 30,1% số doanh nghiệp đánh giá tốt hơn so với quý trước.
Số doanh nghiệp cho rằng tình hình sản xuất kinh doanh ổn định.
Và 32,4% số doanh nghiệp đánh giá gặp khó khăn.
Dự kiến quý 1 năm 2024 có 31,6% số doanh nghiệp ngành công nghiệp.
Đánh giá xu hướng sẽ tốt lên so với quý tư năm 2023.
Số doanh nghiệp cho rằng tình hình sản xuất kinh doanh.
Sẽ ổn định và 28,4% số doanh nghiệp dự báo khó khăn hơn.
Các khảo sát gần đây cho thấy những người trẻ từ 22 đến dưới 39 tuổi.
Đang trở thành nhóm khách hàng có nhu cầu mua nhà chủ lực.
Thay thế nhóm trung lưu trên 40 tuổi.
Một khảo sát của trang bất động sản.com.vn mới đây về tâm lý người dùng bất động sản.
Được thực hiện trên 1.000 người, chỉ ra nhóm khách hàng chủ lực của thị trường.
Đang có sự đảo chiều về độ tuổi.
Theo đó, người trẻ từ 26 đến 40.
Hai tuổi có nhu cầu tìm mua bất động sản nhiều nhất năm 2022.
Nếu năm 2021, nhóm khách này chỉ chiếm khoảng 13% trong tổng số lượng khách hàng.
Tìm kiếm bất động sản. Con số này tăng lên 19% trong năm 2022.
Và duy trì mức 18,7% năm 2023, bất chấp tình trạng khủng hoảng kinh tế.
Bên cạnh đó, nhóm người trẻ cũng đang chiếm ưu thế hơn khi có tới 25% người cho rằng.
Không cần dùng đòn bẩy tài chính khi mua bất động sản và.
Người cho biết chỉ cần vay khoảng 30% khi muốn sở hữu một bất động sản.
Các chuyên gia kinh tế cũng cho rằng nhóm này có khả năng tiếp nhận những thay đổi nhanh.
Và sự sáng tạo cũng như những kiến thức mới về AI, trí tuệ nhân tạo, blockchain.
Công nghệ cơ sở dữ liệu khối hay sáng tạo nội dung, kinh doanh trên nền tảng mạng xã hội.
Từ đó họ kiếm được mức lương ngang bằng hoặc hơn so với những thế hệ trước.
Phải làm lâu năm mới có được.
Nhờ vậy, khả năng sở hữu và tích lũy tài sản của nhóm lao động này.
Cũng ngày càng cao hơn.
Những ngày cuối năm, làng chổi đót duy nhất còn sót lại ở thành phố Hồ Chí Minh cũng đang tất bật vào vụ Tết.
Gọi là làng nhưng thực tế chỉ là xóm nhỏ, vì giờ chỉ còn vài hộ còn giữ nghề truyền thống này.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Nghề bó chổi xuất hiện ở khu vực Bình Tiên vào khoảng đầu thập niên 1960.
Do những lưu dân từ Quảng Ngãi mang vào.
Họ tập trung thành những nhóm quanh chợ Bình Tiên, đường Phạm Phú Thứ và đường Phạm Văn Chí, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Làng chổi đót hầu như không có sự xuất hiện của máy móc.
Tất cả đều từ chính đôi bàn tay và kinh nghiệm của những người thợ làm ra.
Nguyên liệu chính làm chổi là cây đót, được thu mua vào đầu tháng Giêng đến tháng 2 âm lịch ở các tỉnh Tây Nguyên.
Như Kon Tum, Gia Lai, vì mỗi năm chỉ nở một lần vào tháng này.
Cô làm nay cũng được.
Mấy chục năm rồi.
Gần Tết thì.
Trong 2 tháng đó mình làm gộ, mình làm nhiều một chút xíu.
Rồi bán cho đặt nhiều hơn, kinh tế khó khăn đủ mặt hết trơn.
Rồi người ta thí dụ năm ta thay đổi, giờ năm nay ta không thay, ta để dành qua năm nữa ta thay.
Vậy đó, buôn bán nó hơi khó khăn. Tại vì nó qua nhiều trung gian quá, cho nên mình lời ít lắm.
Hồi xưa người ta đi thẳng từ ngoài đó vô đây người ta bán cho mình. Bây giờ nó phải thu vô.
Nó phải qua nhiều giai đoạn rồi mới tới mình. Cho nên mình giờ mình làm là để, tại giờ mình lớn tuổi rồi, cũng khó kiếm việc làm, nên phải làm theo nghề này thôi.
Để làm ra một cây chổi đót hoàn chỉnh, người thợ phải trải qua nhiều công đoạn như xé bông đót, làm tua, cột lọ, bó chổi, bện chổi, chặt tề.
Mỗi người một việc, tùy theo sức của mình, làng chổi đót vẫn tất bật chuẩn bị những đợt hàng cuối năm.
Một cây chổi đót thành phẩm có giá bán từ 20 đến 40 ngàn đồng. Thị trường chủ yếu tại thành phố Hồ Chí Minh và đưa đi một số tỉnh miền Tây.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của nền kinh tế khó khăn nên năm nay thị trường có phần sụt giảm, xuất khẩu cũng chậm hơn.
Làm nghề này được 30 năm rồi. Ngày Tết thì nó bán hơi chạy chút xíu, ngày thường thấy thường ế lắm.
Cái nghề này coi như là mai một rồi, cũng ngay còn thợ già mà thợ trẻ không giờ không ai theo cái nghề này nữa hết.
Cái nghề này không, nó bụi bặm dơ lắm, cái lớp trẻ nó không có muốn theo cái nghề này nữa.
Cái này mới bỏ sỉ mấy cái chợ lẻ đâu người ta bán lại cho người tiêu dùng đã xài, nó mua về nó xài.
Trong làng chổi đót bây giờ chủ yếu là người già và trung tuổi làm chổi.
Mỗi người một việc, đàn ông phụ nữ.
Đều khẩn trương hoàn thành công đoạn của mình.
Ai cũng hy vọng sẽ bán được nhiều chổi, có thêm thu nhập để có được một.

ai cũng hy vọng sẽ bán được nhiều chổi có thêm thu nhập để có được một cái tết ấm no
Theo những nhà làm chổi tại đây, thu nhập từ chổi đót chỉ trông chờ vào dịp giáp Tết.
Còn ngày thường thì chỉ đủ ăn nên lớp trẻ không mặn mà.
Nghề chổi không được coi là nghề làm giàu nhưng đã là nguồn nuôi sống cho rất nhiều gia đình.
Nhiều thợ thủ công trong làng vẫn cần mẫn xé đót.
Níu giữ cái nghề mà cha ông để lại với quyết tâm.
Còn sức thì còn làm.